Tổ chức xếp hạng QS London Anh đã chính thức công bố kết quả xếp hạng top 1.000 đại học xuất sắc nhất thế giới.
Trong bảng xếp hạng này có hai trường đại học của Việt Nam là Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Quốc gia Hà Nội góp mặt.
Trong 85 trên 197 quốc gia được xướng tên, lần đầu tiên Việt Nam hiện diện với sự góp mặt của hai đại học.
Đại học Quốc gia Tp Hcm thuộc nhóm 701 trên 750 và Đại học Quốc gia Hà Nội thuộc nhóm 801 trên 1000.
Kết quả này khẳng định chất lượng và uy tín đào tạo, nghiên cứu của hai đại học quốc gia của Việt Nam đã hội nhập sâu với quốc tế.
Được các nhà khoa học và tuyển dụng trên thế giới biết đến và thừa nhận nhiều hơn.
Các công trình nghiên cứu cũng được trích dẫn cao hơn, có tầm ảnh hưởng rộng hơn.
QS World đưa ra bản đánh giá bằng cách phân tích hơn 97 triệu trích dẫn.
Từ 14 triệu bài báo trên hệ thống Scopus, tiếp nhận phản hồi từ 1,2 triệu học giả và 200.000 doanh nghiệp trên phạm vi toàn cầu.
Để xác định các trường đại học xuất sắc nhất về đào tạo, nghiên cứu và phục vụ cộng đồng.